Suốt 3 ngày qua, các cấp ủy chính quyền ở Hà Tĩnh đã huy động mọi lực lượng và phương tiện khẩn trương khống chế cháy rừng.
Tại huyện Nghi Xuân, bảo đảm an toàn tuyệt đối về tính mạng và ổn định cuộc sống của người dân.
Đây được xem là vụ cháy rừng lớn nhất ở trong tỉnh trong thời gian qua.
Trong 3 ngày vật lộn với lửa ở Nghi Xuân, các cán bộ chiến sĩ, lực lượng vũ trang, người dân vùng chảo lửa.
Đã căng mình trong thời tiết nắng nóng lên đến 40 độ C để dập đám cháy, sơ tán người dân cùng tài sản đến nơi an toàn.
Để tận dụng thời gian, các cán bộ chiến sĩ được tổ chức ăn trưa tại chỗ, nghỉ ngơi ít phút trên xe trước khi bắt tay dập lửa.
Cao tốc thương mại nối Việt Nam với thế giới là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Chiều ngày 30 tháng 6, lễ ký kết Hiệp định Thương mại Tự do EVFTA và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư EVIPA giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu EU.
Đã chính thức diễn ra tại Hà Nội sau 9 năm nỗ lực đàm phán.
Sự kiện được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ví như mở ra hai tuyến cao tốc nối Việt Nam và EU.
Một thị trường lý tưởng của 28 quốc gia phát triển hàng đầu thế giới.
Các lãnh đạo Việt Nam và EU đều nhấn mạnh những thách thức mà Việt Nam phải vượt qua trong việc tuân thủ các cam kết.
Đó sẽ là những thông lệ hàng đầu thế giới về kinh tế thị trường, về bảo hộ đầu tư, môi trường và bảo vệ người lao động.
Mà Việt Nam phải tuân theo trong khuôn khổ hiệp định.
Trong năm 2019 có 12 vụ tàu hỏa chật bánh.
Nếu không có giải pháp quản lý hữu hiệu cũng như là nâng cấp hạ tầng phương tiện đã lạc hậu.
Thì nguy cơ tai nạn đường sắt do lỗi kỹ thuật sẽ tăng cao trong thời gian tới.
Đây cũng chính là nội dung bài viết.
Từ đầu năm 2019 có 12 vụ chật tàu hỏa trật bánh.
Lỗi không chỉ do phương tiện lạc hậu trên báo Lao động số ra ngày hôm nay.
Từ năm 2018, Quốc hội đã thông qua gói 7.000 tỷ đồng để chia thành nhiều gói thầu.
Để nâng cấp sửa chữa hạ tầng đường sắt Bắc Nam.
Tuy nhiên, do hệ thống đường sắt đã quá lạc hậu nên con số này chỉ đủ để sửa chữa những hạng mục cấp bách.
Bên cạnh đó, hàng năm, ngành đường sắt còn được ngân sách cấp 3.000 tỷ đồng.
Để duy tu bảo dưỡng thường xuyên toàn bộ hệ thống đường sắt.
Nhưng con số này chỉ đủ cho việc nâng cấp những hạng mục hư hỏng nặng.
Trong khi đó thì nhu cầu cấp bách là nâng cấp phương tiện lại đang gặp nhiều khó khăn.
Trong khi dịch bệnh tả lợn châu Phi đang gây ra nhiều thiệt hại lớn và chưa có dấu hiệu dừng lại.
Thì ngành chăn nuôi trong nước lại chịu thêm sức ép từ sản phẩm thịt lợn nhập khẩu.
Báo Hà Nội mới nhận định sản phẩm thịt lợn nhập khẩu tăng mạnh.
6 tháng đầu năm 2018, cả nước nhập khẩu gần 2.000 tấn thịt lợn với kim ngạch 4,8 triệu đô la Mỹ.
Nhưng 6 tháng đầu năm 2019, các doanh nghiệp trong nước đã nhập hơn 4.000 tấn.
Thịt lợn đông lạnh với kim ngạch hơn 7 triệu đô la Mỹ, tương đương với số lượng thịt lợn nhập khẩu cả năm 2000.
Các chuyên gia cho biết thị trường có thể thiếu nguồn cung nhưng chưa đến mức doanh nghiệp phải ồ ạt nhập khẩu thịt lợn.
Song việc nhập khẩu nhiều thịt lợn cũng sẽ khiến cho các hộ chăn nuôi, trang trại khó cạnh tranh về giá, đối mặt với nhiều khó khăn.
Trên báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay phản ánh ngày đầu tiên chấm thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, chấm nhanh nhưng không vội.
Hôm qua ngày 30 tháng 6, Hội đồng chấm thi Trung học phổ thông quốc gia ở nhiều địa phương trên cả nước bắt đầu ngày chấm thi đầu tiên với bài thi tự luận và tiến hành quét bài thi trắc nghiệm.
Theo ông Mai Văn Trinh, Cục trưởng Cục Quản lý Chất lượng Bộ Giáo dục và Đào tạo, năm nay cùng với việc hoàn thiện, nâng cao phần mềm chấm thi.
Quy trình chấm thi trắc nghiệm có những điều chỉnh như việc quét bài thi sẽ thực hiện theo từng lô, tương ứng với phòng thi. Cán bộ chấm thi sẽ làm cuốn chiếu.
Song lô nào niêm phong bài thi.
Gốc mới chuyển sang lô tiếp theo. Với cách làm này, các cán bộ chấm thi sẽ biết có thể lâu hơn so với những năm trước nhưng bảo đảm được tính an toàn và chính xác.
Nâng cao hiệu quả cai nghiện ma túy tại cộng đồng, khuyến khích xã hội hóa là nội dung bài viết trên báo Đại biểu Nhân dân.
Bộ Công an đang đề nghị xây dựng luật phòng chống ma túy sửa đổi nhằm khắc phục một số hạn chế khó khăn hiện nay.
Bảo đảm đáp ứng tốt hơn yêu cầu đẩy mạnh phòng chống ma túy trong thời gian tới.
Trong đó có đề xuất chính sách hỗ trợ khuyến khích cơ sở cai nghiện dân lập để từ đó góp phần giảm tải cho các trung tâm cai nghiện của nhà nước.
Đồng thời nâng cao hiệu quả cho công tác cai nghiện tại cộng đồng.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo của truyền hình Nhân dân.